Con trâu đực trưởng thành có trọng lượng khoảng 200 kg, sau khi bị sổng chuồng đã dẫm đạp quậy phá, làm hư hỏng nhiều diện tích hoa màu.
Và dẫm nát một xe máy của người dân tại buôn Gia Rài thuộc tổ 15 thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Đến khoảng 7 giờ sáng nay ngày 8 tháng 3, con trâu này tiếp tục chạy theo tỉnh lộ 725 theo hướng từ Bảo Lâm đi Bảo Lộc.
Khi Châu đi qua tiệm bánh mì Mỹ Tiên của chị Trần Thị Ngọc Ánh, tổ 13 thị trấn Lộc Thắng.
Thì húc vào ông Trần Ngọc Thành, 60 tuổi, khách chờ mua bánh mì.
Cú húc mạnh làm ông Thành văng lên tủ bánh mì bị thương nặng, phải chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Tiếp tục đến tổ 12, khu vực có hai trường học, Châu Điên húc liên tiếp hai người phụ nữ đi đường là chị Hoàng Thị Bích Đào.
Giáo viên trường mầm non Ánh Dương và chị Lê Thị Hoàng Mai, trú tại tổ 22 thị trấn Lộc Thắng.
Sau khi bị châu điên tấn công bị thương, cả ba nạn nhân trên đã được người dân đưa đến trung tâm y tế huyện Bảo Lâm cấp cứu.
Sau khi nhận được tin báo, công an và lực lượng quân sự huyện Bảo Lâm đã có mặt để vây hãm con trâu.
Và đảm bảo an toàn tính mạng cho người và tài sản, lực lượng chức năng đã bắn 5 phát súng mới hạ gục được con trâu.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ quậy phá.